Sau 8 tháng triển khai thí điểm việc phát hành vé điện tử đi xe buýt.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hcm cho biết tỷ lệ hành khách sử dụng vé điện tử chỉ chiếm chưa đến 2%.
Cụ thể, số lượt sử dụng vé điện tử là 12.259, chiếm tỷ lệ 1,86% trên 660.437 tổng số lượt hành khách đi xe buýt.
Nguyên nhân khiến chưa nhiều người sử dụng vé điện tử là do tâm lý đợi đến khi thí điểm mở rộng trên các tuyến khác mới sử dụng loại vé này.
Hiện tại, thành phố mới thí điểm trên tuyến xe buýt số 59 và 86.
Ngoài ra còn tình trạng sinh viên đăng ký vé điện tử nhưng chưa có nhu cầu sử dụng xe buýt và hành khách không đi tuyến xe buýt số 86 nhưng làm thẻ trước.
Sở Giao thông Vận tải đã giao Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng triển khai nghiên cứu phương án giá vé mới.
Trên cơ sở đó, tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố chính sách ưu đãi sử dụng vé điện tử để khuyến khích hành khách hạn chế dùng tiền mặt trong thời gian tới.